Sáng nay, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trịnh Quang Trí.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk, gọi tắt là CDC Đắk Lắk, để phục vụ điều tra.
Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty Việt Á, gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán.
Ông Đặng Minh Tuyết, Phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng.
Nhân viên khoa xét nghiệm; Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược.
Và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại Đắk Lắc và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
CDC Đắk Lắc mua sắm hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19.
Tổng giá trị hơn 13 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Sau khi nhận được tiền thanh toán, công ty Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Đinh Lê Lê Na.
Để chi cho 4 trong 5 cá nhân tại CDC Đắk Lắc bị khởi tố trên.
Hơn 3 tỷ đồng.
Trưa nay, cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ làm việc của các bị can tại CDC Đắk Lắk.